Thưa quý vị, trước, trong và sau Tết Nguyên đán, bên cạnh việc điều tiết phân luồng giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc cũng đã có nhiều việc làm nhân văn ý nghĩa.
Đồng hành cùng với người dân trên hành trình về quê ăn Tết hay trở lại thành phố làm việc.
Và mới đây câu chuyện bà lão dẫn theo hai cháu bé mồ côi cha mẹ bị nhà xe bỏ giữa đường.
Được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi giúp đỡ để về nhà.
Đã được cộng đồng mạng lan tỏa chia sẻ.
Việc làm thiết thực ý nghĩa của những chiến sĩ công an càng thêm ấm áp tình người.
Ngay trong những ngày đầu xuân năm mới.
Trong lúc tuần tra kiểm soát, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phát hiện ba bà cháu ngồi bên đường nhiều giờ đồng hồ.
Các cán bộ cảnh sát giao thông đã hỏi thăm và mang đồ ăn đến cho ba bà cháu.
Rất là hân hạnh, rất cảm ơn mấy chú ở đây.
Đồng Tâm đã giúp đỡ cho những.
Mấy người khổ sở. Xin cảm ơn mấy chú, mấy cô ở đây.
Bà Nguyễn Thị Mai, 64 tuổi, thường trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó bà và hai cháu nội bắt xe từ Bà Rịa Vũng Tàu ra Đà Nẵng để tìm người thân.
Đến nơi thì được biết người thân đã chuyển đi chỗ khác và không liên lạc được.
Nên bà và hai cháu đón xe về lại Vũng Tàu.
Do không có tiền nên đến Quảng Ngãi đã bị nhà xe bỏ giữa đường.
Được biết nhiều năm trước.
Con trai và con dâu của bà Mai cũng là cha mẹ của hai cháu bị chết khi làm biển và bệnh ung thư.
Trước hoàn cảnh của bà Mai, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã đưa ba bà cháu ra tận xe khách mua vé để trở về nhà an toàn.
Tôi chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, của Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Của trưởng phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi.
Trong cái dịp trước, trong và sau Tết.
Ngoài công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Góp phần đảm bảo cho bà con nhân dân vui xuân đón Tết.
Còn có những trường hợp mà nhân dân, bà con về quê xa gặp những hoàn cảnh xói lở trên đường.
Thì phòng cảnh sát giao thông và trực tiếp là cán bộ chiến sĩ.
Chỉ huy của đội cảnh sát giao thông đường bộ sẽ hỗ trợ hết mình về vật chất.
Chủ yếu là về cái tinh thần.
Những ngày qua tại các tỉnh miền Trung.
Hàng nghìn người dân lại rời quê vào các tỉnh phía Nam mưu sinh.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Quảng Ngãi cũng đã lập nhiều chốt tiếp ứng nước và các vật phẩm thiết yếu.
Để bà con đi xe máy sử dụng trong hành trình trở lại nơi làm việc.
Những việc làm tuy nhỏ nhưng mang đậm tính nhân văn.
Lực lượng công an mong muốn góp phần để mỗi người dân bảo đảm sức khỏe.
khởi đầu một năm mới an toàn thuận lợi